Thưa quý vị, ngày 4 tháng 8, tổ công tác 108 Công an tỉnh Kiên Giang cho biết đã vây bắt hai đối tượng nghiện chạy xe máy tốc độ cao, ném pháo nổ vào người đi đường.
Trước đó, vào 23 giờ ngày 3 tháng 8, tổ công tác 108 Công an tỉnh Kiên Giang do Thượng tá Trương Sa My, Phó trưởng phòng Cảnh sát hình sự.
Tổ trưởng Tổ công tác 108 Công an tỉnh Kiên Giang chỉ huy thực hiện tuần tra, kiểm soát, xử lý tội phạm các hành vi vi phạm trên địa bàn thành phố Thủ Đức.
Khi đến khu vực ấp Suối Đá, xã Dương Tơ, thành phố Phú Quốc, tổ công tác 108 nhận được tin báo của người dân.
Có hai thanh niên điều khiển xe máy tốc độ cao, phóng bạt mạng trên các tuyến đường, ném pháo nổ vào người đi đường rồi tăng ga bỏ chạy.
Chưa đầy 3 phút sau khi tiếp nhận tin báo, tổ công tác 108 đã truy bắt, khống chế hai đối tượng cùng tang vật thu giữ hai viên pháo nổ trên người các đối tượng.
Hai đối tượng Nguyễn Quốc Tây, sinh năm 1989 và Phạm Văn Hường, sinh năm 1995, cùng trú xã Dương Tơ, thành phố Phú Quốc.
Khai nhận việc ném pháo nổ vào người dân là để thỏa mãn thú vui về đêm của mình.
Kết quả test nhanh hai đối tượng đều dương tính với ma túy.
Tổ công tác 108 lập biên bản bàn giao hai đối tượng cùng tang vật cho công an xã Dương Tơ tiếp tục điều tra xử lý.